Thêm thông tin liên quan đến vụ án các chuyến bay giải cứu.
Ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam thêm một giám đốc.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi rời hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Trần Tiến, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch Phi Trường về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Trần Tiến.
Giết người sau tiệc rượu, Ngụy Như Hùng trú tại huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk vừa bị bắt tạm giam 4 tháng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan điều tra đã bắt tạm giam 3 đối tượng đến nhà chém Hùng là Trần Trung Tuyền, Hồ Tam Trung và Trần Trung Thành.
Cùng chú tại xã Hòa Sơn, huyện Crong Bông cũng về tội giết người.
Trước đó do mâu thuẫn trên bàn nhậu, Nguyễn Như Hùng và Trần Trung Tuyền xảy ra ẩu đả.
Tuyền đã gọi thêm Trung và Thành mang dao và thanh sắt đến đánh Hùng.
Hai bên dùng hung khí lao vào đánh chém lẫn nhau.
Hậu quả Hùng bị chém thương tích 18%, Tuyền bị thương 25%. Cả bốn đối tượng tham gia hỗn chiến đều đã bị bắt giữ về tội giết người.
Ba bị cáo phạm tội giết người và gây rối trật tự công cộng vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 19 tháng 10 năm 2021, Huỳnh Văn Bảo xảy ra mâu thuẫn và đánh anh trai của Đường Quốc Đại.
Đại cùng với Huỳnh Văn Bảo và Thái Văn Mum dùng hung khí đánh Châu Hoàng Tân khiến nạn nhân tử vong.
Trong phiên xét xử vào ngày hôm qua, ba bị cáo đã bị tuyên với các mức án cụ thể là 12 năm tù cho Đường Quốc Đại về tội giết người.
Hai bị cáo Huỳnh Văn Bảo và Thái Văn Mum cùng phạm tội gây rối trật tự công cộng, mức án lần lượt là 2 năm 9 tháng tù và 2 năm tù.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa xét xử lưu động vụ án mua bán phụ nữ đối với hai bị cáo là Lô Thị Thường và Vi Thị Chiên, cùng chú tại huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Theo cáo trạng, do hám lợi và lợi dụng hoàn cảnh khó khăn, thiếu hiểu biết của nạn nhân, cuối năm 2017, Thường và Chiên đã bàn bạc thống nhất tìm người đưa sang Trung Quốc để bán làm vợ lấy tiền tiêu xài.
Hai bị cáo đã đưa chị Mây cùng con nhỏ bán cho một người đàn ông Trung Quốc với giá 24 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, tòa tuyên bị cáo Lô Thị Thường 7 năm tù, Vi Thị Chiên 6 năm tù về tội mua bán phụ nữ.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm gồm 4 đối tượng là Trần Trường.
Anh, Ngô Gia Quý, Bùi Xuân Tùng và Nguyễn Thanh Giang hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng dưới hình thức cho vay bốc bắt họ, hoạt động ở 11 quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra bước đầu xác định từ khoảng đầu năm ngoái, nhóm đối tượng này hoạt động kinh doanh tài chính dưới hình thức cho vay bốc bắt họ.
Lãi suất cao theo tỷ lệ 10 ăn 8, cắt lãi trước, trả trong vòng 50 ngày, mức lãi cho vay từ 146 đến 182% một năm.
Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định, căn cứ lời khai và các giấy tờ tài liệu thu giữ được.
Ban đầu, cơ quan điều tra xác định trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm ngoái đến tháng 3 năm nay, nhóm đối tượng này đã cho nhiều khách vay lên đến tiền tỷ.
Chiều qua, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an phường 5 thành phố Vĩnh Long đã triệt xóa một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đánh bài ăn tiền.
Tại một khu đất trống thuộc khóm 1 phường 5 thành phố Vĩnh Long. Tại hiện trường.
Lực lượng công an bắt quả tang 10 người có liên quan, thu giữ 40 lá bài, 3 bộ bài tây chưa qua sử dụng.
Tiền tại nơi đánh bạc là 4 triệu 600 nghìn đồng và gần 35 triệu đồng trên người các con bạc.
Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Nguyễn Thanh Phong, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam.
Đêm 26 tháng 2, Phong điều khiển xe máy đi từ thành phố Long Xuyên vào huyện Thoại Sơn tìm.
Để lấy trộm, khi đến khu vực ấp Bắc Thạnh, thấy xe máy không người trông coi, Phong lẻn vào bẻ khóa xe máy, dẫn ra ngoài và bị bắt giữ ngay sau đó.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn tiếp tục điều tra mở rộng.
Sáng nay, một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 741, đoạn qua ấp Minh Hòa, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Nam thanh niên điều khiển xe máy đâm vào xe đạp điện do hai nữ sinh điều khiển chạy ngược chiều, khiến ba người bị thương nặng.
Vào khoảng 7 giờ sáng, nam thanh niên khoảng 18 tuổi điều khiển xe máy lưu thông trên đường DT 741 hướng từ huyện Đồng Phú đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ấp Minh Hòa, xã Tân Tiến bất ngờ đâm vào xe đạp điện do hai nữ sinh cấp 3 điều khiển chở chạy ngược chiều theo hướng ngược lại.
Cú đâm mạnh đã khiến cả ba bị ngã văng xuống đường và bị thương nặng, hai phương tiện hư hỏng. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Nẵng đã liên tục tuần tra kiểm soát và phát hiện xử lý.
Thế nhưng số thanh thiếu niên a dua đua đòi vẫn cố tình chờ khi khuất bóng của lực lượng chức năng để tụ tập biểu diễn, làm xiếc trên đèo Hải Vân, bất kể sớm tối.
Hành vi này không những gây mất trật tự an toàn giao thông mà còn khiến cho nhiều người tham gia giao thông bất an, lo lắng.
Những vụ việc mà trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp, thành phố Đà Nẵng làm rõ trong thời gian gần đây đang tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự gia tăng của tình trạng này.
Đoạn clip này vừa được chia sẻ rầm rộ trên mạng xã hội khi một đôi nam nữ đầu trần, nẹt pô và thực hiện đổi tài ngay trên xe máy tại khúc cua tay áo của đèo Hải Vân.
Rất nhanh chóng, danh tính của đôi trẻ đã được trạm cảnh sát giao thông Cửa Ô Hòa Hiệp xác định.
Một tổ công tác được cử ngay ra thị trấn Lăng Cô để phối hợp cùng công an huyện Phú Lộc xác minh.
Phải rất khó khăn, cảnh sát giao thông Đà Nẵng mới truy xét và tìm đến tận nơi ở của các đối tượng.
Cảnh sát giao thông cửa Hòa Hiệp thành lập tổ xác minh nhanh, truy vết các phương tiện mà được ghi hình ở trong đoạn clip.
Thì qua quá trình xác minh thì xác định được là phương tiện đó là ở Lăng Cô, Huế và xác định được danh tính của người điều khiển phương tiện.
Và qua đấu tranh thì người điều khiển phương tiện đã là nhận toàn bộ cái hành vi vi phạm của mình.
Đôi nam nữ được xác định là Nguyễn Thế Anh, 35 tuổi và Nguyễn Thị Kim Ngân, 24 tuổi.
Trước đó vào chiều 19 tháng 3, Thế Anh và vợ từ Đà Nẵng về Huế qua khu vực đèo Hải Vân.
Thấy nhóm thanh niên tụ tập biểu diễn lạng lách trên đèo.
Nảy sinh ý định rủ vợ tham gia và đổi tài.
Vụ việc đã khiến nhiều người dân bức xúc.
Tại cơ quan công an, Thế Anh thành khẩn khai báo hành vi vi phạm. Hai vợ chồng lên là coi, coi xong mới.
Chạy nhiều quá mà hai vợ chồng ngẫu hứng mà bàn nhau mà nói đổi tay xong mà chạy vòng hai vòng về. Lúc đấy thì suy nghĩ là chỉ biết làm cho vui thôi, chứ cũng chưa suy nghĩ thấu đáo đến những chuyện mà khác. Cho đến khi mà giờ mà đăng lên mạng xã hội nhiều quá rồi thì giờ mới biết là suy nghĩ là sai. Theo số liệu thống kê từ đầu năm đến nay, trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện hơn 500 trường hợp thanh thiếu niên tụ tập sử dụng xe máy độ chế, lạng lách, đánh võng, biểu diễn.
Gây nguy hiểm trên tuyến đường đèo Hải Vân.
Cá biệt những trường hợp không có giấy phép lái xe, không phanh, che biển số để đối phó với cơ quan công an.
Tất cả những trường hợp này đều bị lực lượng cảnh sát giao thông lập biên bản tạm giữ phương tiện theo quy định.